Xin được chúc quý vị và đặc biệt là các em nhỏ một ngày rằm tháng 8 đầy ý nghĩa. Và nhân dịp Tết Trung thu thì.
Trong 2 năm gần đây, lực lượng công an huyện Quang Bình đã điều tra xử lý 9 vụ với 19 bị can.
Trong đó có 6 vụ vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Khởi tố hai vụ án và đang trong quá trình điều tra xác minh một vụ về hành vi phạm tội hủy hoại rừng.
Hiện tình trạng các vụ chặt phá rừng có diễn biến phức tạp, tội phạm ngày càng liều lĩnh, gây thiệt hại nghiêm trọng đến rừng.
Vì vậy, công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này đang được tập trung đẩy mạnh với nhiều biện pháp.
Đối với cơ quan chức năng chuyên môn như công an, kiểm lâm thì phải tập trung phòng ngừa và đấu tranh.
Nắm tình hình, phòng ngừa, đấu tranh đối với các loại tội phạm liên quan đến lĩnh vực khai thác rừng.
Kịp thời khi phát hiện thì tập trung đấu tranh và xử lý nghiêm theo các đối tượng theo quy định pháp luật.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan tố tụng đưa các vụ án ra xét xử điểm.
Để nhằm răn đe phòng.
Cùng với việc xây dựng các phương án bảo vệ rừng, nhất là ở những điểm nóng.
Việc định hướng cho người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, tập trung trồng các cây gỗ lớn.
Từ đó khai thác và phát huy cao nhất lợi thế đất rừng cũng đang là một trong những giải pháp được triển khai.
Qua đó khuyến khích người dân trồng rừng và tham gia quản lý, bảo vệ rừng.
Sáng qua, tạp chí Doanh nhân trẻ phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Đã tổ chức lễ ra mắt giải chạy thường niên cấp quốc gia One Way Marathon.
Chinh phục những con đường.
Giải chạy One Way Marathon chinh phục những cung đường sẽ trở thành điểm hẹn thường niên.
Cho người dân khắp mọi miền đất nước.
Giải chạy không những là sự kiện để người yêu thể thao được thi đấu.
Mà còn là cơ hội để du khách tham quan danh lam thắng cảnh địa phương.
Tăng tình đoàn kết, phát triển phong trào thể thao trong nước.
Đồng thời, giải chạy cũng đặc biệt quan tâm tới vấn đề môi trường trên các cung đường chạy qua.
Dự kiến vào ngày chín đến ngày 10 tháng 12 năm.
2022 sẽ diễn ra giải chạy đầu tiên ở Cát Bà, Hải Phòng.
One Way Marathon với đường chạy dọc bờ biển xuyên qua vườn quốc gia Cát Bà.
Dự kiến sẽ thu hút hơn 10.000 người tham dự.
Bao gồm những vận động viên chuyên nghiệp đến không chuyên của mọi lứa tuổi.
Của người dân Việt Nam, người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, thị trường xăng dầu trong nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tại một số địa phương xuất hiện tình trạng có cây xăng treo biển đóng cửa.
Với lý do hết hàng.
Việc này thì đang gây nhiều trở ngại cho sinh hoạt và các hoạt động kinh doanh sản xuất của người dân.
Và gây tâm lý lo lắng hoang mang.
Trước hiện tượng này thì các cơ quan chức năng cũng đã tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Vào tháng 7 vừa rồi, khi giá xăng có nhiều biến động.
Đây là một trong những cây xăng đã bị lực lượng quản lý thị trường tp hcm xử phạt.
Vì có hành vi ngừng bán hàng nhưng không thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương cũng đã tăng cường các mặt công tác tuyên truyền, kiểm tra, giám sát nhằm giữ ổn định cho thị trường này. Chúng tôi cũng thường xuyên là phối.
Kiểm tra rồi nhắc nhở chấn chỉnh, xử lý vi phạm nhiều cái trường hợp kinh doanh xăng dầu mà nó chưa có đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng cũng như là lợi dụng tình hình là khan hiếm để mà nâng giá hoặc là trục lợi.
Gần đây, Bộ Công Thương cũng đã thành lập ba đoàn công tác thực hiện đợt kiểm tra.
Sẽ hoạt động liên tục.
Đến khi ổn định tình hình cung ứng, phân phối xăng dầu trên thị trường.
Cùng với đó, nhiều công ty đã chủ động đảm bảo nguồn hàng để cung cấp đến hệ thống bán lẻ.
Công ty cũng tăng cường kiểm tra, kiểm soát cái hệ thống phân phối.
Đảm bảo vấn đề mà cung cấp hàng hóa đầy đủ kịp thời cho các cái thương nhân nhượng quyền.
Theo đúng các hợp đồng của cam kết cũng như là cái diễn biến thực tế của thị trường.
Và đặc biệt là công ty là phải đảm bảo cái nguồn hàng đầy đủ.
Đối với các.
Cửa hàng trực thuộc công ty không để ra cái tình trạng là gián đoạn cái nguồn hàng.
Xăng dầu là mặt hàng thiết yếu.
Việc có hiện tượng đứt gãy trong cung cấp xăng dầu.
Sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến mọi hoạt động sản xuất, kinh doanh và đời sống của người dân.
Trước tác động của thị trường xăng dầu trên thế giới.
Thị trường xăng dầu trong nước từ đầu năm đến nay đã có rất nhiều biến động.
Những tháng đầu năm cũng từng xảy ra tình trạng một số cây xăng găm hàng đóng cửa như hiện nay.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Vậy làm thế nào để giữ ổn định thị trường xăng dầu và hài hòa lợi ích giữa các bên?
Xung quanh vấn đề này, ngay sau đây tiểu mục vấn đề và chính sách.
Sẽ có cuộc trao đổi ngắn với chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Thưa Phó Giáo sư thì trước tình trạng nhiều cây xăng treo biển hết xăng, trong khi các cơ quan chức năng thì đều khẳng định là không thiếu nguồn cung, thì Phó Giáo sư có nhận định như thế nào về câu chuyện này? Nếu chúng ta nhìn một cách tổng thể, tổng cái sản lượng nhập khẩu và cái sản xuất trong nước.
So với cái tổng cái sản lượng mà tiêu dùng thì người ta cho rằng không thiếu.
Tuy nhiên trong thực tế, ở một số địa phương, một số thời điểm và với một số loại mặt hàng.
Thì có thể có những cái sự thiếu hụt.
Chúng ta chỉ lấy một cái ví dụ là trong cái khoảng thời gian vừa qua gần đây.
Khi mà cái giá dầu diesel.
Nó đắt hơn cái giá bán trong nước của chúng ta hơn 2.000 đồng một lít.
Thì rõ ràng là các cái doanh nghiệp mà đang bán cái dầu diesel ấy.
Họ sẽ không muốn bán, bởi vì họ càng bán là càng lỗ.
Thì rõ ràng cái lượng dầu diesel trên thị trường nó sẽ ít đi.
Và các cái doanh nghiệp bán lẻ không có bán.
Theo phản ánh của báo chí hiện nay thì các doanh nghiệp đầu mối đưa ra mức chiết khấu rất là thấp.
Thậm chí là bằng không, khiến cho các cửa hàng bán lẻ không có lãi.
Vì vậy nên họ phải tạm dừng đóng cửa hoặc không cung cấp xăng dầu nữa.
Vậy thì Phó giáo sư nhìn nhận như thế nào về vấn đề này?
Các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu là những cái doanh nghiệp kinh doanh có điều kiện.
Và họ phải thực hiện cái việc mà đảm bảo cái nguồn cung ra thị trường.
Đảm bảo cái sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân một cách bình thường.
Tuy nhiên trong thực tế thì chúng ta biết rằng là.
Do cái việc chúng ta tính cái giá cơ sở của xăng dầu.
Nó cũng chưa thực sự phù hợp và linh hoạt.
Tôi lấy ví dụ.
Bình quân cái giá vận chuyển một cái thùng dầu từ Singapore về hiện nay là từ 2 đến 3 đô một thùng.
Nhưng chúng ta vẫn tính 1 đô và như vậy là cái doanh nghiệp đầu mối họ đang lỗ.
Và như vậy là có thể họ giảm cái chiết khấu bằng không.
Và rõ ràng là doanh nghiệp bán lẻ dù có tiết giảm tất cả các loại chi phí thì.
Họ cũng có thể lỗ từ 600 đến 700 trong cái trường hợp chiết khấu bằng không.
Vâng ạ, rất ít khi mà thị trường xăng dầu trong nước lại có những cái biến động.
Mạnh như năm nay.
Theo Phó giáo sư thì cơ quan chức năng cần phải có giải pháp như thế nào trong công tác?
Chỉ đạo điều hành và quản lý để ổn định thị trường trong thời gian sắp tới ạ?
Các cái cơ quan quản lý, đặc biệt là Bộ Công Thương ấy.
Cần rà soát lại.
Để từ đó chúng ta.
Cân đối lại.
Cái cung cầu.
Cho nó phù hợp.
Tránh cái việc.
Ở một số mặt hàng.
Một cái số địa phương nào đó.
Cái điều thứ hai.
Chúng ta cần phải tính toán lại.
Cái giá cơ sở xăng dầu.
Cho các cái doanh nghiệp mà đầu mối.
Để từ đó đảm bảo.
Cái việc nhập khẩu.
Nó phù hợp với các cái quy định chung của cộng đồng quốc tế.
Và làm cho cái doanh nghiệp đầu mối họ cũng.
Đảm bảo cái giá cả nó hợp lý.
Từ đó có cái chiết khấu cho cái doanh nghiệp bán lẻ phù hợp.
Cái điều thứ ba đó là chúng ta cũng cần phải có cái kiểm tra giám sát.
Một cách thường xuyên liên tục.
Cả các doanh nghiệp đầu mối.
Lẫn các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư.
Hà Nội công khai các quán karaoke không bảo đảm phòng cháy chữa cháy để người dân giám sát.
Là một trong những thông tin đáng chú ý có trong cụm chính sách ngày hôm nay.
Thực hiện tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh karaoke, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Ghi nhận có tới 58% trong tổng số 1.400 quán karaoke toàn thành phố.
Không đạt yêu cầu về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đợt cao điểm kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh karaoke sẽ kết thúc vào ngày 20 tháng 9.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ tổng hợp, ra soát các cơ sở vi phạm mà chưa khắc phục.
Gửi danh sách cho cơ quan thông tấn báo chí đăng tải công khai.
Để mỗi người dân cùng giám sát với cơ quan chức năng.
Hà Nội dự kiến tiếp tục hỗ trợ 50% học phí cho cả năm học 2022-2023.
Như mức hỗ trợ năm học 2021 2022.
Và cho giả soát 100% đối tượng.
Mở rộng thành phần học sinh thuộc diện yếu thế.
Gia đình chính sách.
gia đình khó khăn.
Để thực hiện chính sách hỗ trợ miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập theo quy định.
dự kiến tổng mức ngân sách thành phố hỗ trợ trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
2023, khoảng
133 tỷ đồng. Năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra quy trình xét tuyển đại học hoàn toàn mới.
Và kéo dài hơn mọi năm.
Hiện các thí sinh đang chờ kết quả xét tuyển đại học chính thức.
Nhiều địa phương.
Đã yêu cầu thanh niên trong độ tuổi nhập ngũ.
Từ 18 tuổi trở lên.
Phải nộp giấy chứng nhận học sinh sinh viên.
Để xem xét giải quyết tạm hoãn nghĩa vụ quân sự năm 2023.
Do đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đề nghị Bộ Quốc phòng chỉ đạo các địa phương.
Với những thí sinh đến làm thủ tục đăng ký nghĩa vụ quân sự.
Trước ngày 15 tháng 10.
Sẽ không bắt buộc phải nộp giấy chứng nhận học sinh sinh viên.
Để xem xét giải quyết tạm hoãn nghĩa vụ quân sự.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý sẽ có trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo.
Báo Công an Nhân dân đưa tin.
Vào sáng ngày 9 tháng 9 thì chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
UNDP tại Việt Nam đã tổ chức lễ công bố báo cáo phát triển con người.
Toàn cầu năm 2021 năm 2022 với chủ đề.
Thời đại bất định.
Cuộc sống an toàn.
Xây dựng tương lai.
Cho một thế giới đang chuyển đổi.
Trong bảng xếp hạng toàn cầu.
Việt Nam đã tăng hai bậc.
Theo đánh giá của báo cáo, Việt Nam đã cố gắng duy trì tăng trưởng kinh tế trong những năm khó khăn nhất của đại dịch COVID-19.
Mặc dù tốc độ tăng trưởng trung bình chậm lại.
Các nhóm và cá nhân dễ bị tổn thương đã trải qua những giai đoạn khó khăn nhất.
Nhưng Việt Nam đã tránh được sự đảo ngược trong tiến độ phát triển con người.
Theo đó, Việt Nam đã tăng hai bậc trong bảng xếp hạng toàn cầu.
từ vị trí một trăm mười bảy
vào năm hai nghìn mười chín
Lên vị trí.
115 trên 189 quốc gia vào năm 2000.
Chính phủ thông qua việc xây dựng hơn 1,8 triệu căn nhà ở cho công nhân và người lao động thu nhập thấp.
Tại các khu đô thị.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai
Theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ thì nhiều chuyên gia nhận định đây sẽ là sự đột phá về chính sách nhà ở.
Góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm nguồn cung nhà ở giá rẻ hiện nay.
Một trong những điểm mới của đề án.
Phát triển nhà ở xã hội cho công nhân.
Người thu nhập thấp ở đô thị lần này.
Là các dự án phát triển hạ tầng.
Tạo lập quỹ đất để phát triển dự án nhà ở xã hội.
Sẽ được đưa vào kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Theo đó, ngân sách địa phương sẽ hỗ trợ đầu tư hạ tầng các dự án nhà ở xã hội.
Như hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Tạo quỹ đất sạch.
Hỗ trợ thực hiện dự án kết nối giao thông.
Xây trường học.
Công viên, khu vui chơi phục vụ các dự án nhà ở xã hội.
Kế hoạch phát triển nhà ở xã hội cũng được đưa vào chương trình phát triển kinh tế chung của địa phương.
Đây là một trong những nhiệm vụ chính trị của các địa phương trong những năm tới.
Thưa quý vị, ngành ngân hàng thì được xem là một trong những đơn vị tiên phong.
Trong chuyển đổi số.
Và đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do Bộ Công an xây dựng vận hành.
Đã và đang mang lại.
Những cơ hội cho ngành ngân hàng.
Và góp phần phục vụ khách hàng nhanh chóng.
Hiệu quả, tiết kiệm nhất.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Theo ghi nhận.
Hiện thẻ căn cước công dân gắn chip đã được Bộ Công an cấp phát trên.
Hơn 67 triệu người dân.
Đây là phương tiện hữu hiệu để giúp ngành ngân hàng xác thực.
Chính xác khách hàng từ nguồn dữ liệu gốc.
Đánh giá của Bộ Công an cho thấy thì việc người dân.
Làm trung tâm để phục vụ là rất trúng và rất đúng.
Không chỉ với ngành ngân hàng mà còn ở tất cả các lĩnh vực.
Đơn vị ngành khác.
Với nhiệm vụ được Thủ tướng giao tại đề án 06.
Bộ Công an đã sẵn sàng tiếp tục phối hợp với ngành ngân hàng.
Để tạo những bước đi thiết thực.
Đem lại lợi ích cho người dân.
Cho xã hội hiệu quả hơn.
Trong đó việc xác thực làm sạch kho dữ liệu của ngân hàng.
Xác thực sinh trắc học vân tay.
Mống mắt để đảm bảo độ tin cậy cao đối với khách hàng trong giao dịch.
Dùng tài khoản định danh điện tử thay thế cho tài khoản tạo lập của khách hàng.
Giúp giảm tình trạng giả mạo.